Thưa quý vị và các bạn, hôm nay ngày 17 tháng 8 cũng đúng vào dịp rằm tháng 7 âm lịch, hay còn được gọi là lễ xá tội vong nhân.
Là một ngày lễ lớn quan trọng trong phong tục của nhiều nước Á Đông.
Lễ này trùng với lễ Vu Lan, vốn là lễ báo hiếu, cũng là một trong những ngày lễ chính của Phật giáo.
Tích báo hiếu xuất phát từ Phật giáo trong bản kinh Vu Lan, từ một triết lý của nhà Phật qua quá trình du nhập và phát triển trên 2.000 năm tại Việt Nam.
Đến nay, giá trị văn hóa này đã trở thành một đạo nghĩa của dân tộc, rất cần phát huy trong cuộc sống ngày hôm nay.
Trong đó nghi thức cài hoa hồng lên áo mang một ý nghĩa giáo dục rất lớn về lòng hiếu nghĩa với các bậc sinh thành dưỡng dục.
Rằm tháng 7 âm lịch, đông đảo Phật tử ở thành phố Huế đổ về các chùa lắng lòng thanh tịnh trong lễ Vu Lan.
Phật tử thành tâm lắng nghe lại lời dạy của Đức Thế Tôn về ý nghĩa của đại lễ Vu Lan.
Nhắc nhở mỗi người bài học của lòng hiếu nghĩa với các bậc sinh thành dưỡng dục.
Vì thế nghi thức gắn bông hồng cài áo còn gắn liền với niềm hạnh phúc vô bờ bến cho những ai còn cha còn mẹ.
Bông hồng màu đỏ cho người còn cha mẹ, bông hồng màu hồng cho những ai mất mẹ và bông hồng màu trắng cho những ai mất cả cha lẫn mẹ.
Những anh chị em đang còn ba mẹ thì hãy trân trọng và nâng niu ba mẹ của mình để sau này là không có khóc những.
Trong ngày lễ Vu Lan thì tất cả chúng tôi đều có những hành động thiết thực, những ý nghĩa đem lại niềm vui, hạnh phúc, an lạc cho bản thân cũng như cho nhiều người và cho cha mẹ.
Đến với lễ cài hoa hồng, những người con Phật được nghe lại tích xưa về tấm gương hiếu để của Ngài Mục Kiền Liên.
Cứu mẹ thoát khỏi âm cung.
Đó là một sự tích của ngày rằm tháng 7, mang ý nghĩa hướng tâm làm việc thiện trong đời sống tinh thần của người Việt.
Khi người con nhìn cái hoa hồng chính là nhìn về những cái huyết thống của mình, nhìn về những cái công ơn sinh thành dưỡng dục của cha mẹ.
Để mình tự vấn lương tâm của mình làm được tròn đạo hiếu của một người con chị hay là chưa.
Và vì vậy cho nên để phát triển cái đạo hiếu trong mỗi người con Phật ngày một phát triển tốt đẹp hơn.